Được hàng nghìn người nước ngoài muốn lấy quốc tịch. Síp nằm trong top 5 quốc gia đáng sống và an toàn nhất trên thế giới.
Theo cập nhật mới nhất của Passport Index, hộ chiếu Síp đứng thứ 8 trên bảng xếp hạng các hộ chiếu quyền lực trên thế giới.
Công dân mang quốc tịch Síp có thể đi lại 159 quốc gia mà không cần thị thực, visa.
Dựa trên thông tin mới nhất, các nhà đầu tư nước ngoài sở hữu hộ chiếu SIP không bị bắt buộc từ bỏ quốc tịch hiện tại.
Đảo Síp gọi chính thức là nước Cộng hòa Síp, là quốc đảo lớn thứ ba của Địa Trung Hải.
Có nền kinh tế chủ yếu phụ thuộc vào ngành dịch vụ.
Vận chuyển và du lịch.
Nhờ việc hoàn toàn không phát triển các ngành công nghiệp nặng.
Đảo Síp có bầu không khí và môi trường sống đặc biệt trong lành.
Đảo quốc này là một trong 10 quốc gia được nhiều người chọn làm nơi nghỉ hưu nhất.
Bên cạnh đó, chính sách thuế với nhiều ưu đãi cho doanh nghiệp.
Cũng giúp cho đảo Síp trở thành một trong năm quốc gia phù hợp nhất để tái định cư.
Tháng 3 năm 2014, giới chức Síp đã ban hành một đạo luật mới cho phép các nhà đầu tư nước ngoài.
Trở thành công dân, có được hộ chiếu và có được thẻ xanh đảo Síp.
Thông qua chương trình đầu tư bất động sản SIP với những điều kiện thuận lợi và dễ dàng.
Chương trình đầu tư lấy quốc tịch đảo Síp là cách đơn giản và hiệu quả nhất.
Để các nhà đầu tư được cấp quốc tịch Liên minh châu Âu.
Đây là chương trình duy nhất cho phép nhà đầu tư lấy ngay quốc tịch châu Âu trong 90 ngày.
Mà không cần đáp ứng bất cứ yêu cầu nào về thời gian cư trú.
Đặc biệt, nhà đầu tư và các thành viên trong gia đình được hưởng đủ mọi quyền lợi của công dân châu Âu.
Bao gồm quyền được sinh sống và làm việc ngay lập tức tại bất kỳ quốc gia thành viên nào thuộc khối châu Âu.
Bên cạnh đó, người nhập quốc tịch Síp vẫn được giữ quyền quốc tịch Việt Nam.
Và được truyền lại quốc tịch cho thế hệ sau.
Cộng hòa Síp có hai chính sách cấp hộ chiếu vàng cho các nhà đầu tư để định cư hoặc có quốc tịch Síp.
Cách thứ nhất, cũng là cách nhanh và đảm bảo nhất để có quốc tịch Cộng hòa Síp.
Một quốc gia châu Âu là thông qua chương trình đầu tư.
Một khoản tối thiểu 2 triệu euro đầu tư cho bất động sản là điều kiện tiên quyết.
Cùng với đó là đóng góp từ 100.000 euro cho quỹ nghiên cứu và phát triển của chính phủ.
Cũng như 100.000 euro cho tổ chức phát triển đất đai.
Cộng hòa Síp sẽ cung cấp quốc tịch cho những ai đạt được điều kiện trên trong vòng 6 tháng.
Bất kể trình độ ngoại ngữ hay sức khỏe.
Tuy nhiên, năm 2020, Cộng hòa Síp đã quyết định ngưng chương trình cấp hộ chiếu vàng này.
Cho những nhà đầu tư giàu có theo sau một loạt vụ bê bối liên quan đến.
Chương trình này bị phanh phui.
Cách thứ hai, để được định cư ở Cộng hòa Síp thông qua đầu tư bất động sản.
Nước này yêu cầu khoản đầu tư tối thiểu 300.000 euro.
Sau đó visa sẽ được cấp trong vòng 2 tháng cho cả gia đình.
Visa này có hiệu lực cho cả bố mẹ của người nộp đơn cũng như vợ chồng và con cái dưới 25 tuổi.
Chính sách định cư vĩnh viễn này của Cộng hòa Síp cho phép người được cấp hộ chiếu đi lại tự do trong EU.
Và chỉ cần một lần duy nhất đến Cộng hòa Síp mỗi 2 năm cho cả gia đình.
Khoản đầu tư có thể thông qua công ty do người nộp đơn hoặc vợ chồng người đó sở hữu tài chính.
Như vậy, người có quốc tịch Síp đồng nghĩa với quốc tịch châu Âu.
Vì vậy công dân Síp cũng sẽ được cả Liên minh châu Âu thực hiện các hành động pháp lý.
Để bảo vệ quyền lợi cho công dân như bảo vệ dữ liệu cá nhân, quyền công dân.
Bảo vệ khỏi sự phân biệt đối xử trong công việc, tuổi tác.
Khi có quốc tịch đảo Síp, công dân có quyền được giải quyết các vấn đề liên quan đến nhân quyền.
Tại Nghị viện châu Âu, các cơ quan EU bằng bất cứ ngôn ngữ nào của hiệp ước.
Quay trở lại với trường hợp của CEO Nguyễn Phương Hằng.
Nhiều luật sư cho rằng, căn cứ theo quy định tại khoản 1 điều 5 Bộ luật Hình sự Việt Nam năm 2015.
sẽ đối bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Mọi hành vi phạm tội trên lãnh thổ Việt Nam sẽ áp dụng bộ luật hình sự của Việt Nam để giải quyết.
Do đó, việc bà Nguyễn Phương Hằng mang hai quốc tịch không ảnh hưởng đến quá trình điều tra xử lý.
Trường hợp nếu bà Nguyễn Phương Hằng đang có hai quốc tịch và cơ quan công an thành phố Hồ Chí Minh.
Có đủ căn cứ xác định bà Hằng có hành vi phạm tội của tội có lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nhưng bà Hằng không thuộc trường hợp được hưởng quyền miễn trừ theo quy định tại khoản 2, điều 5 của Bộ luật Hình sự.
Thì đương nhiên cơ quan tố tụng sẽ áp dụng Bộ luật hình sự của Việt Nam để xử lý một cách nghiêm minh.
Khách quan, đúng người, đúng tội.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả.
Quý vị nghĩ gì về vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng có hai quốc tịch?
Xin hãy để lại bình luận phía bên dưới và chia sẻ cho chúng tôi.
Nếu bạn muốn xem thêm những tin tức hấp dẫn khác, hãy bấm vào phần màn hình kết thúc.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những video tiếp theo.